Thưa quý vị, thay mặt Bộ Chính trị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã ký ban hành quy định số 145.
Ngày chín tháng 5 năm 2024, quy định chuẩn mực đạo đức cách mạng của cán bộ đảng viên giai đoạn mới.
Sau đây chúng tôi xin giới thiệu một số điểm chính của quy định này.
Theo đó, Bộ Chính trị quy định chuẩn mực đạo đức cách mạng của cán bộ đảng viên trong giai đoạn mới bao gồm 6 điều. 1. Yêu nước, tôn trọng nhân dân, tuyệt đối trung thành với Đảng, với Tổ quốc. 2. Bản lĩnh, đổi mới, sáng tạo, hội nhập. 3. Cần, kiệm, liêm, chính, chí.
Vô tư. 4. Đoàn kết, kỷ cương, tình thương, trách nhiệm. 5. Gương mẫu, khiêm tốn, tu dưỡng rèn luyện, học tập suốt đời.
6. Tổ chức thực hiện. Trong đó chuẩn mực cơ bản cần thiết là suốt đời phấn đấu cho mục đích, lý tưởng cách mạng của Đảng, nêu cao tinh thần yêu nước.
Lòng tự hào dân tộc, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Hết lòng, hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Đặt lợi ích quốc gia, dân tộc, lợi ích chung của Đảng, nhà nước và của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Kiên quyết, kiên trì, đấu tranh với mọi hành vi gây phương hại đến lợi ích quốc gia, dân tộc.
Lợi ích của Đảng, Nhà nước và của nhân dân. Kiên định.
Và vận dụng, phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, kiên định đường lối đổi mới của Đảng.
Và các nguyên tắc xây dựng Đảng.
Kiên quyết, kiên trì bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng, đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái.
Thù địch, thực hiện nghiêm cương lĩnh chính trị, điều lệ Đảng, đường lối, chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước. Tâm huyết, trách nhiệm, dấn thân, nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Có ý chí, quyết tâm thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới do Đảng lãnh đạo.
Góp phần xây dựng đất nước giàu mạnh, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Về tổ chức thực hiện, các cấp ủy tổ chức Đảng, người đứng đầu có trách nhiệm lãnh đạo.
Chỉ đạo, triển khai thực hiện quy định này phù hợp với chức năng, nhiệm vụ, tình hình của địa phương, cơ quan, đơn vị.
Cán bộ đảng viên nêu cao tinh thần gương mẫu, thực hiện nghiêm quy định này.